Mặc dù còn gần một tháng nữa mới đến chính vụ dưa hấu, tuy nhiên những ngày này tại tỉnh Quảng Bình.
Người dân đã thu hoạch những diện tích dưa trồng sớm, lượng thu mua và giá dưa ở mức cao khiến người trồng dưa vô cùng phấn khởi.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Những ngày qua, người dân tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình bắt đầu bước vào vụ thu hoạch dưa hấu.
Nhờ thời tiết thuận lợi từ đầu vụ, không xảy ra bão lũ cũng như công tác chăm sóc tốt.
Nên vụ dưa năm nay của bà con nông dân cho năng suất cao, hầu hết diện tích dưa hấu thu hoạch đều được thương lái thu mua hết với giá cao.
Vụ đông xuân năm nay, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình trồng 800 hecta dưa hấu được trồng trên vùng gò đồi.
Hiện giá dưa thu hoạch sớm ở mức 5 đến 7 đồng một kg, cao hơn rất nhiều so với cùng kỳ năm trước.
Tính trung bình với 1 ha.
tính trung bình với một hectare trồng dưa nông dân thu về gần một trăm linh triệu đồng
Sản lượng lớn cho nên có giảm xuống chút ít nhưng mà vẫn đạt được là 5.500 đồng trên ki lô gam, cao hơn nhiều so với các năm trước.
Điều này đã góp phần đưa lại cái vui mừng cho người dân trong điều kiện dịch bệnh có những khó khăn.
Nhưng mà với cái giá được mùa, được giá thì người sản xuất có lợi và yên tâm để đầu tư sản xuất.
So với tình cảnh phải giải cứu dưa hấu trong những năm trước.
Năm nay, việc dưa hấu được mùa được giá đã tạo niềm vui, sự phấn khởi cho bà con nông dân trồng dưa ở tỉnh Quảng Bình.
Nhất là trong thời điểm bị ảnh hưởng của dịch COVID-19.